Thiết thực chào mừng kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ngày hôm nay, Thành ủy Hạ Long đã tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện kết luận số 01 ngày 18 tháng 5 năm 2021 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 05 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Khen thưởng phong trào học và làm theo Bác năm 2023 và sơ kết một năm thực hiện chỉ thị số 20 ngày 16 tháng 5 năm hai nghìn.
Của Ban Thường vụ Thành ủy về tăng cường lãnh đạo, nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm trật tự đô thị, vệ sinh môi trường trên địa bàn thành phố.
Tại hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện kết luận số 01 ngày 18 tháng 5 năm 2021 của Bộ Chính trị về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 05.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh cũng sơ kết một năm thực hiện chỉ thị số 20 ngày 16 tháng 5 năm 2000.
Của Ban Thường vụ Thành ủy về tăng cường lãnh đạo, nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm trật tự đô thị, vệ sinh môi trường trên địa bàn.
Qua đó đã đưa tình trạng vi phạm trật tự đô thị từng bước được kiểm soát.
Để làm nổi bật những kết quả tích cực đã đạt được, trong khuôn khổ hội nghị đã diễn ra buổi tọa đàm nhằm chia sẻ, thảo luận.
Của các đại biểu về những mô hình hay, cách làm sáng tạo của đơn vị, địa phương, khu phố, trường học.
Trong việc lãnh đạo chỉ đạo tổ chức thực hiện tốt phong trào thi đua học và làm theo Bác và chỉ thị số 20 của Ban Thường vụ Thành ủy.
Nhân dịp này, lãnh đạo thành phố Hạ Long đã trao tặng giấy khen cho các tập thể và cá nhân tiêu biểu có thành tích xuất sắc.
Trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và thực hiện chỉ thị số 20 của Ban Thường vụ Thành ủy.
Ngày 17 tháng 5, tại Phnom Penh, Hội Khmer Việt Nam tại Campuchia đã tổ chức lễ ra mắt Chủ tịch danh dự.
Và vinh danh những cán bộ hội có nhiều đóng góp cho cộng đồng bà con gốc Việt Nam trong nhiều năm qua.
Dự buổi lễ có Đại sứ Việt Nam tại Campuchia Nguyễn Huy Tăng, Ban chấp hành Hội Khmer Việt Nam tại Campuchia.
Đại diện Hội Cựu sinh viên Campuchia học tập tại Việt Nam, một số doanh nghiệp gốc Việt.
Đại sứ Nguyễn Huy Tăng chúc mừng Hội Khmer Việt Nam tại Campuchia đã tiến hành kiện toàn tổ chức.
Qua việc bầu Oknha Leng Rithy làm chủ tịch danh dự.
Qua đó góp phần thúc đẩy công tác hỗ trợ cộng đồng người gốc Việt Nam.
Đặc biệt trong vấn đề việc tạo việc làm và phát triển kinh tế bền vững.
Với sự hướng dẫn hỗ trợ của Hội Khmer Việt Nam và sự ủng hộ tạo điều kiện của chính phủ và Bộ Nội vụ Campuchia.
Phần lớn bà con gốc Việt đã được đăng ký làm thẻ thường trú ngoại kiều, đăng ký khai sinh cho con em đi học.
Qua đó tạo điều kiện để bà con ổn định cuộc sống, hòa nhập vào đời sống xã hội Campuchia.
Góp phần vào sự phát triển của hai đất nước Campuchia và Việt Nam.
Nhân dịp này, lãnh đạo Đại sứ quán Việt Nam và Ban chấp hành Hội Khmer Việt Nam tại Campuchia.
Đã trao tặng giấy khen, bảng vinh danh và nhiều phần quà cho những cán bộ hội có thâm niên công tác trên 35 năm.
Ngày hôm nay, tại Phú Thọ, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai phối hợp với Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF tại Việt Nam.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Thọ tổ chức lễ meeting hưởng ứng tuần lễ quốc gia về phòng chống thiên tai năm 2024.
Với chủ đề Hành động sớm, chủ động trước thiên tai. Tuần lễ quốc gia phòng chống thiên tai năm 2024 tại Phú Thọ bao gồm các hoạt động như cuộc thi sáng tác tranh góc nhìn trước thiên tai, cuộc thi rung chuông vàng cùng em phòng chống thiên tai, kiến tạo tương lai bền vững, hoạt động ngoại khóa vẽ tranh tường, sẵn sàng trước thiên tai và.
Biến đổi khí hậu. Đây là những hoạt động đầy bổ ích, góp phần lan tỏa thông điệp về phòng chống thiên tai và biến đổi khí hậu tới cộng đồng, đặc biệt là trẻ em. Bởi lẽ nếu huy động được sự tham gia của trẻ em trong công tác phòng chống thiên tai sẽ đạt được hiệu quả với toàn cộng đồng.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã trao quà cho các học sinh xuất sắc đoạt giải tại hai cuộc thi Rung chuông vàng cùng em phòng chống thiên tai.
Kiến tạo tương lai bền vững và cuộc thi sáng tác tranh Góc nhìn trước thiên tai.